Với chủ đề Hội nhập quốc tế sâu rộng và phát triển bền vững trong kỷ nguyên số.
Những vấn đề đặt ra với địa phương, doanh nghiệp, ngày 22 tháng 8, Bộ Ngoại giao phối hợp.
Với Ủy ban Nhân dân tỉnh Điện Biên đã tổ chức hội nghị khu vực Tây Bắc Bộ.
Tại hội nghị, các đại biểu nghe các chuyên gia báo cáo về tình hình thế giới.
Khu vực và triển khai hội nhập quốc tế của Việt Nam, triển vọng kinh tế thế giới và xu thế liên kết.
Kinh tế quốc tế, xây dựng chiến lược phát triển kinh tế xã hội Việt Nam đến năm hai nghìn.
Và một số vấn đề đặt ra với các tỉnh Tây Bắc Bộ để phát triển nhanh và bền vững.
Các cam kết chính trong các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới.
Và các cơ hội đặt ra với địa phương và doanh nghiệp.
Ban tổ chức hội nghị dành thời gian để các doanh nghiệp tỉnh Điện Biên.
Trao đổi với các diễn giả, chuyên gia chung quanh nội dung doanh nghiệp.
Trong giai đoạn hội nhập quốc tế sâu rộng và kỷ nguyên số.
Các khó khăn vướng mắc trong việc thực thi các cam kết hội nhập kinh tế quốc tế.